Hôm nay ngày 9 tháng 2, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an thành phố Hà Nội đã tổ chức ra quân.
Bảo đảm an toàn giao thông dịp Tết Nguyên đán và Xuân Kỷ Hợi 2019.
Trong 7 ngày Tết, trật tự an toàn giao thông trên địa bàn thủ đô được duy trì thông suốt, an toàn.
Không xảy ra ủn tắc giao thông, không xảy ra đốt pháo nổ trên các tuyến giao thông trong đêm giao thừa.
Không để xảy ra tình trạng đua xe, cổ vũ đua xe trái phép.
Từ ngày hai đến ngày tám tháng 2, toàn thành phố xảy ra một vụ tai nạn giao thông.
Một người thiệt mạng.
Phát biểu tại lễ ra quân, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội Nguyễn Đức Trung mong muốn năm 2019.
Và những năm tiếp theo, Công an Hà Nội tiếp tục triển khai nhiều nội dung chương trình ý nghĩa.
Để góp phần duy trì, bảo đảm an toàn trật tự giao thông trên địa bàn.
Phục vụ phát triển kinh tế xã hội của thủ đô.
Để tiếp tục kiềm chế tai nạn giao thông, Chính phủ và Ủy ban An toàn giao thông quốc gia đã chọn năm 2019.
Là năm an toàn giao thông với chủ đề an toàn giao thông cho hành khách và người đi mô tô xe máy.
Với mục đích là kiềm chế và kéo giảm các vụ tai nạn giao thông liên quan đến xe vận tải khách.
và xe mô tô, xe máy, nhằm nâng cao hiệu quả công tác quản lý nhà nước trên mọi lĩnh vực trên địa bàn thủ đô.
Thành phố Hà Nội tiếp tục lựa chọn chủ đề của năm 2019 là nâng cao hiệu lực hiệu quả hoạt động của hệ thống chính trị.